Quân ủy Trung ương đã tổ chức hội nghị trực tuyến tổng kết công tác kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật của Đảng.
Trong Đảng bộ quân đội, nhiệm kỳ năm 2015-2020 tại 45 điểm cầu trong toàn quân.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Cùng dự có Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Quân ủy Trung ương.
Thời gian qua, Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương, cấp ủy, tổ chức Đảng các cấp thường xuyên quan tâm lãnh đạo chỉ đạo.
Triển khai thực hiện toàn diện công tác kiểm tra, giám sát trong toàn Đảng bộ, tăng cường kiểm tra, giám sát những nơi, những lĩnh vực dễ phát sinh tiêu cực, tham nhũng.
Quản lý sử dụng đất quốc phòng, chấp hành nguyên tắc tổ chức và sinh hoạt đảng chưa nghiêm.
Tuy nhiên, so với yêu cầu công tác xây dựng Đảng hiện nay, công tác kiểm tra giám sát của Đảng bộ còn có một số hạn chế, khuyết điểm.
Về nhận thức, trách nhiệm, năng lực thực hiện nhiệm vụ. Ý thức của một số cán bộ, đảng viên trong chấp hành kỷ luật của Đảng chưa nghiêm, vẫn còn để xảy ra những vụ việc nghiêm trọng.
Trong nhiệm kỳ 2020-2025, Đại tướng Ngô Xuân Lịch yêu cầu tổ chức Đảng trong quân đội thực hiện tốt phương châm giám sát mở rộng, kiểm tra có trọng tâm, trọng điểm.
Luôn nắm tình hình hoạt động của các tổ chức đảng, đảng viên, nhất là người đứng đầu để sớm phát hiện, chủ động ngăn ngừa, kịp thời khắc phục thiếu sót.
Khuyết điểm, không để trầm trọng hơn, không để vi phạm nhỏ phát triển thành vi phạm lớn, kiên quyết xử lý nghiêm minh, kịp thời dứt điểm, không có vùng cấm đối với các trường hợp vi phạm kỷ luật Đảng, pháp luật nhà nước, kỷ luật quân đội.